Sa còn có gió đông bắc mạnh tới cấp 6. Ngày mai, theo đà suy yếu của khối không khí lạnh thì gió sẽ giảm dần xuống cấp 5, biển bớt động, thời tiết trên biển sẽ dần ổn định hơn.
Trong khi đó, khu vực Nam Biển Đông bao gồm cả vùng biển của huyện đảo Trường Sa thì do ảnh hưởng của rãnh xích đạo nên có mưa rào và rông.
Tầm nhìn xa giảm xuống còn 4 đến 10 km trong mưa, kèm theo đó là nguy cơ về lốc xoáy và cả gió giật mạnh.
Do vậy các tàu thuyền cần hết sức lưu ý.
Sau đây là dự báo thời tiết chi tiết tại các tỉnh thành phố trên cả nước.